Đến thời điểm này là điều kiện thuận lợi để nông dân tỉnh Cà Mau chuẩn bị xuống giống vụ lúa trên đất nuôi tôm.
Theo lịch thời vụ của ngành nông nghiệp và phát triển nông thôn, khâu rửa mặn được tiến hành ngay từ đầu mùa mưa.
Và thời điểm tập trung gieo xạ cấy lúa trong tháng 9 tháng 10 để thu hoạch vào tháng 1 tháng 2 dương lịch năm sau.
Từ đầu mùa mưa, bà con nông dân đã thực hiện tốt khâu rửa mặn, đắp bờ giữ ngọt để tập trung gieo xạ lúa giống trên diện tích đất nuôi tôm.
Năm nay toàn tỉnh Cà Mau sẽ xuống giống với diện tích trên 38.000 hectare.
Bên cạnh đó, xây dựng chuỗi liên kết sản xuất tiêu thụ lúa tôm đặc sản quy mô khoảng 5.000 hectare, tập trung ở các huyện Thới Bình, U Minh, Trần Văn Thời, thành phố Cà Mau.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Cà Mau chỉ đạo các huyện, thành phố Cà Mau rà soát lại điều kiện về hệ thống thủy lợi.
Cống đập, kênh mương thủy lợi ở từng vùng, từng khu vực để nâng cao năng suất và chất lượng lúa tôm.